xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Dù quảng cáo là thịt rừng, nhưng người này cũng khá mập mờ về chất lượng của các loại thịt.
Tuy nhiên theo người này, cách để bán được thịt thú rừng ở đây rất đơn giản.
Đó là cho vào tủ kính chứ không treo như trước đây.
Với hàng chục nghìn lượt du khách đến chùa Hương mỗi ngày, nhu cầu ăn uống là tất yếu.
Chưa kể tâm lý hưởng thụ đặc sản vốn có. Hầu hết mọi người đều vui vẻ chấp nhận thưởng thức những món thịt thú rừng với giá cắt cổ.
Tuy nhiên, thứ thịt rừng bán tràn lan, sẵn có ở các nhà hàng quán ăn đều chỉ là hàng nhái.
Chủng rừng. Con voi mùa này là không có đâu chị. Thế à, thế sao lúc nãy có nhà nào bảo em có con dom? Không có đâu chị ạ, em thật luôn.
Luôn đấy, không quảng cáo vớ vẩn đấy.
Thật sự là không có luôn mùa này.
Người ta gọi là bày quảng cáo cho đẹp thôi, thật sự là không có đâu. Ý.
Bày hóa đơn cho đẹp thôi còn chứ không có.
Đấy, nhưng thực tế là em bảo thực tế luôn.
Chị toàn là nuôi thôi, chị ăn ủng hộ cho em bán hàng thôi.
Còn chị đi cả khu này không ai đồ là đồ rừng cả.
Họ mà nói dừng là họ chỉ nói thế thôi.
Rừng là không có, nó thật chị luôn là toàn đồ nuôi. Đấy.
Quay trở lại với người lái đò ban đầu.
Người này cũng cho biết các loại thịt thú rừng mà các nhà hàng quảng cáo chỉ là chiêu trò thu hút khách.
Còn thực tế, nếu muốn mua thịt thú rừng thật ở đây thì không phải đơn giản.
Bởi nó là hàng cấm, chỉ quen mới có thể mua.
Mà địa chỉ mua phải là nơi khác chứ không phải ở đây.
Đấy có món gì đặc sản?
Đặc sản của con thú rừng đấy, nếu mà có thú rừng mà bán chui đấy. À. Bởi vì.